Tại Sơn La, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án phúc thẩm đối với 4 bị cáo có đơn kháng cáo.
Trong vụ gian lận điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm 2018 xảy ra ở Sơn La.
Hội đồng xét xử phiên phúc thẩm cho rằng hội đồng xét xử sơ thẩm đã đánh giá đúng người, đúng tội.
Xem xét các chứng cứ khách quan phù hợp với các quy định của pháp luật.
Tại phiên xét xử phúc thẩm, các bị cáo Trần Xuân Yến, Lò Văn Huynh, Nguyễn Minh Khoa và Nguyễn Thanh Nhàn.
Không đưa ra được các chứng cứ mới phù hợp với kháng cáo của các bị cáo.
Vì vậy, hội đồng xét xử tuyên y án sơ thẩm đối với bốn bị cáo.
Bị cáo Trần Xuân Yến bị tuyên 9 năm tù, bị cáo Lò Văn Huynh bị tuyên tổng cộng 21 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Minh Khoa bị tuyên 8 năm tù, bị cáo Nguyễn Thanh Nhàn 30 tháng tù.